Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có thông tin chính thức về vụ việc tòa nhà xây dựng trái phép trên đèo Mã Pì Lèng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang gây xôn xao dư luận những ngày qua.
Cụ thể, Cục Di sản Văn hóa Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sau khi kiểm tra hồ sơ di tích, thông tin trên báo chí và báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang cho biết.
Tòa nhà xây dựng trên đèo Mã Pì Lèng nằm ngoài khu vực khoanh vùng bảo vệ 2 của danh lam thắng cảnh quốc gia Mã Pì Lèng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẳng định cho đến nay vẫn chưa nhận được bất kỳ văn bản nào của tỉnh Hà Giang đề nghị thẩm định đối với công trình xây dựng tại khu vực đèo Mã Pì Lèng.
Cục Di sản Văn hóa sẽ tiếp tục phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang thực hiện các biện pháp bảo đảm tuân thủ nghiêm quy định tại Luật Di sản Văn hóa.
Để tham mưu đề xuất Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phương án xử lý về vấn đề này theo đúng các quy định của Luật Di sản văn hóa.